Chào mừng ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tại thành phố Đà Nẵng sẽ diễn ra lễ hội Lân sư rồng quốc tế năm 2019.
Với sự tham gia của 46 đội đến từ 7 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia thi tài ở ba nội dung.
Lân lên mai hoa thung trên mặt nước, lân địa bửu và múa rồng truyền thống.
Lễ hội Lân sư rồng quốc tế 2019 diễn ra từ ngày 30 tháng 8 đến mùng 2 tháng 9 tại Đà Nẵng.
Với sự tham gia của 46 đội, trong đó có 38 đội đến từ các tỉnh thành của Việt Nam.
Và 8 đội quốc tế đến từ Trung Quốc, Singapore, Malaysia, Indonesia, Úc, Đài Loan.
Các đội nước ngoài tham dự giải lần này đều là những nhà vô địch quốc gia đã đoạt nhiều giải thưởng quốc tế.
Số lượng các đội lân sư rồng trong nước tham dự giải lần này đông nhất Việt Nam.
Trong đó có nhiều nhà vô địch tham gia các giải đấu thế giới.
Theo ban tổ chức, đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho lễ hội Lân Sư Rồng Quốc tế Đà Nẵng 2015.
Đã sẵn sàng. Điều đặc biệt là tham dự giải tại Việt Nam lần này có nhiều quốc gia tham dự nhất từ trước đến nay.